Đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân, lãnh đạo của 9 tỉnh, thành phố khu vực phía Nam.
Các cơ quan doanh nghiệp cùng phóng viên báo đài trung ương và địa phương đã đến thăm, chúc Tết, tặng quà cho nhân dân.
Cán bộ, chiến sĩ các đơn vị đóng quân Hòn Đốc thuộc xã đảo Tiên Hải, thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Đây là điểm đến cuối cùng của cuộc hành trình mừng xuân Canh Tý 2020 của đoàn trên vùng đảo Tây Nam của Tổ quốc.
Đảo Hòn Đốc hiện có hơn 480 hộ dân với hơn 1.900 nhân khẩu, cùng với chính quyền địa phương và các lực lượng đứng chân trên đảo.
Tại đây, đoàn đã thăm hỏi, chúc Tết các cán bộ, chiến sĩ trạm radar 625 trực thuộc vùng 5 Hải quân, đồn biên phòng.
Đại đội 7, đại đội công binh thuộc quân khu 9, Đảng ủy, chính quyền và nhân dân xã Tiên Hải.
Chúc các cán bộ, chiến sĩ và nhân dân đón Tết vui tươi, đầm ấm, gặt hái được nhiều thành công hơn nữa.
Trong công việc và cuộc sống.
Dịp này, lãnh đạo các tỉnh đã trao những phần quà ý nghĩa đến các cán bộ, chiến sĩ vui xuân đón Tết.